Chị Mỹ Hạnh này, nghe nói rằng là hôm nay miền Bắc thì sẽ xuất hiện một đợt không khí lạnh mới.
Thì không biết là tình hình diễn biến thời tiết miền Bắc sẽ như thế nào?
Vâng, anh Kiên, quý vị khán giả toàn miền Bắc trong ngày hôm nay thì vào buổi sáng thì vẫn xuất hiện nắng.
Tuy nhiên thì đến trưa chiều thì sẽ bắt đầu có mưa do là xuất hiện không khí lạnh.
Không khí lạnh tràn về nên là từ hôm nay cho đến hết thứ hai thì vùng núi phía Bắc các tỉnh.
Như là Lào Cai, Hà Giang hay là Lai Châu sẽ có nơi có rét hại.
Nhiệt độ xuống thấp nhất là đến 8 độ C.
Chính vì vậy nên là bà con cần có những biện pháp bảo vệ sức khỏe cho đàn gia súc.
Không chăn thả ra súc, gia cố chuồng trại để bảo vệ vật nuôi khỏi diễn biến thời tiết khắc nghiệt.
Còn tại các tỉnh miền Trung thì không khí lạnh kết hợp với gió đông trên cao.
Nên khu vực này cũng sẽ có mưa, nhiệt độ giảm kèm thời tiết ẩm.
Chính vì vậy nên quý vị sẽ cảm nhận cái lạnh rõ ràng hơn.
Hình thái thời tiết này sẽ rất dễ gây ra các bệnh về đường hô hấp.
Quý vị cần lưu ý là giữ ấm cho cơ thể, đeo khẩu trang và vệ sinh tai mũi họng thường xuyên.
Để loại bỏ các tác nhân gây bệnh.
Vâng, còn Nam Bộ thì đang bước vào những ngày nắng trời không mưa.
Cảm giác tiết trời nóng nhẹ.
Nhiệt độ cao nhất tại khu vực Nam Bộ sẽ trong khoảng từ 28 cho tới 31 độ C.
Khi có những hoạt động ngoài trời vào cuối tuần thì quý vị cũng đừng quên mang theo nước.
Để bổ sung thường xuyên cho cơ thể.